Để chia sẻ khó khăn cho 9 hộ Việt kiều bị sập nhà do sạt lở đất tại xã Compong.
Chom Long, huyện Lớt Đớt, tỉnh Còn Đan, Campuchia. Hôm qua, đoàn công tác Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Campuchia đã tới thăm hỏi, động viên và tặng quà.
Chia sẻ với những khó khăn của các hộ dân gặp nạn, thay mặt đại sứ quán.
Tham tán Nguyễn Mạnh Cường đã gửi đến mỗi hộ dân số tiền 1 triệu đồng.
Tham tán Nguyễn Mạnh Cường khẳng định Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn coi cộng đồng kiều bào.
Ở nước ngoài, trong đó có Việt kiều tại Campuchia là một bộ phận không thể tách rời của dân tộc Việt Nam.
Sẵn sàng chia sẻ với những khó khăn mất mát mỗi khi bà con gặp nạn.
Nhằm giúp đỡ phần nào để bà con sớm ổn định cuộc sống.
Hiện có hơn 20.000 bà con Việt kiều sinh sống tại 8 trong số 11 huyện của tỉnh Con Can.
Đời sống của hầu hết bà con Việt kiều ở đây còn gặp nhiều khó khăn.
Chủ yếu dựa vào đánh bắt cá, làm thuê buôn bán nhỏ.